Tại hội nghị giao ban của Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp về tình hình thực hiện sắp xếp cổ phần hóa, thoái vốn, cơ cấu lại doanh nghiệp nhà nước 6 tháng đầu năm 2020.
Nhiệm vụ giải pháp 6 tháng cuối năm 2019, một số tập đoàn tổng công ty cho rằng nguyên nhân của việc cổ phần hóa và thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp chậm là do liên quan đến các thủ tục về đất đai.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Trưởng ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp chủ trì hội nghị.
Hiện nay mới có 35 trên 127 doanh nghiệp thực hiện cổ phần hóa và 88 trên 430 doanh nghiệp nhà nước thoái vốn.
Như vậy, công tác cổ phần hóa và thoái vốn nhà nước tại doanh nghiệp đang bị chậm so với kế hoạch đề ra.
Một số bộ ngành công ty cho rằng nguyên nhân của vấn đề này liên quan đến thủ tục đất đai.
Trong cổ phần hóa, xin báo cáo với Phó Thủ tướng là có ba những cái mốc mà rất là quan trọng đối với cả khi mà cổ phần hóa.
Thứ nhất là quyết định mốc ban hành quyết định cổ phần hóa của tập đoàn.
Muốn có cái quyết định này thì phải xong phương án sử dụng đất.
Nếu mà làm tuần tự, nếu mà các cấp có thẩm quyền mà không vận dụng làm tuần tự.
Tức là cứ xong tất cả các tỉnh nộp về cấp trên rồi cấp trên mới ký gửi các ủy ban nhân dân tỉnh.
Thì chắc nó phải kéo dài 9 tháng nữa tập đoàn mới có thể làm tiếp được.
Hiện Tổng công ty Lương thực miền Bắc có 22 đơn vị là công ty con.
Nằm trong đối tượng giả soát của cổ phần hóa và thoái vốn nhà nước.
Với 248 mảnh đất trải đều trên 25 tỉnh địa bàn trong cả nước.
Nằm ở các bản, thôn, huyện và xã. Vì vậy, công tác giả soát hết sức khó khăn.
Thì tổng công ty cũng cử rất là nhiều đoàn công tác trực tiếp làm việc với các cái đơn vị thành viên.
Để xem có những cái mảnh nào mà không đủ cái cơ sở pháp lý.
Thì tổng công ty cũng trực tiếp cùng với địa phương, cùng với đơn vị đến làm việc với Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Để hỗ trợ cho các địa phương.
Với 22 đơn vị và 248 điểm đất với cái đặc thù ở cái vị trí rất là khó khăn.
Tuy nhiên là với cái lộ trình trong năm 2019 mà hiện nay đã là tháng 7.
Thì tổng công ty cũng e ngại là trong hết đến 31 tháng.
Hai 2019 chưa chắc là đã hoàn thành được cái công việc này.
Tương tự như vậy, đối với ngân hàng Agribank, tập đoàn điện lực EVN.
Hiện nay cũng chưa thể cổ phần hóa vì vướng mắc vấn đề đất đai và một số vấn đề khác.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị tiếp tục giả soát.
Trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt phương án tổng thể.
Cổ phần hóa đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc.
Triển khai có kết quả các phương án tổng thể đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Bảo đảm chặt chẽ đúng quy định của pháp luật.
Trong đó có việc giả soát, phê duyệt phương án sử dụng đất, xác định giá trị để cổ phần hóa.